Covid 19 không có hóa đơn chứng tử vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lạng Sơn.
hiện các lực lượng đang tiến hành xác minh làm rõ để xử lý theo quy định
Triệu đồng. Lái xe khai nhận vận chuyển thuê từ Cao Bằng về Ninh Bình. Hiện các lực lượng đang tiến hành xác minh làm rõ để xử lý theo quy định. Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa khám phá nhanh một vụ cướp tài sản táo tợn.
Đối tượng vào tận nhà dùng dao khống chế chủ nhà để cướp tài sản.
Vào khoảng 22 h ngày chín tháng 3, bà Nông Thị Đương, trú tại xã Đàm Thủy, nằm ngủ tại nhà riêng.
Thì bị một đối tượng lẻn vào dùng dao uy hiếp cướp số tiền khoảng 15 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Trùng Khánh phối hợp với Công an xã Đàm Thủy.
Và lực lượng chức năng vào cuộc xác minh truy tìm thủ phạm.
Từ những thông tin do nạn nhân cung cấp và các tài liệu thu thập được.
Cơ quan công an xác định Nông Đình Lợi, chú cùng xóm với nạn nhân, là đối tượng thực hiện vụ cướp.
Tại cơ quan điều tra, Lợi thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Lợi là đối tượng nghiện ma túy, sau khi cướp, đối tượng đã sử dụng 1,5 triệu đồng để mua ma túy sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Văn Phương, nguyên kế toán Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau.
Trú tại phường 7 thành phố Cà Mau về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng.
Phân công Trần Văn Phương thực hiện nhiệm vụ kế toán, theo dõi tài chính cơ quan.
Và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng, còn lại số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Phương chiếm đoạt và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc và gá bạc.
Vào ngày 10 tháng 3, tại nhà của Nguyễn Thị Phượng, phòng cảnh sát hình sự bất ngờ ập vào.
Bắt quả tang hàng chục đối tượng đang đánh bạc với hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ bao gồm trên 230 triệu đồng, 52 lá bài tây, 4 bộ bài tây, 7 điện thoại di động.
Và một số vật dụng liên quan khác.
Tụ điểm đánh bài cào này do đối tượng Lê Bửu Châu đứng ra tổ chức.
Thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.